Tại thành phố Đà Lạt, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức bế mạc.
Chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia gắn với hội trợ nông sản sạch lần thứ nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tham dự buổi lễ.
Sau 3 ngày tổ chức với sự tham gia của gần 300 đại biểu đến từ ba nước, chương trình diễn ra các hoạt động ý nghĩa.
Như hội kiến giữa trưởng đoàn Lào Campuchia với lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Hội thảo chia sẻ kinh nghiệm về phát triển nông nghiệp nông dân nông thôn, tham quan các mô hình nông nghiệp công nghệ cao tại thành phố Đà Lạt.
Đặc biệt, hội chợ nông sản sạch với 264 gian hàng của nông dân và doanh nghiệp ba nước đã thu hút hơn 14.000 lượt khách tham quan mua sắm.
Tại đây, các doanh nghiệp ký kết 13 thỏa thuận hợp tác tham gia chuỗi an toàn thực phẩm và tiếp cận thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Tại buổi lễ, ban tổ chức trao tặng bằng khen Trung ương Hội Nông dân Việt Nam tặng 80 doanh nghiệp.
Hợp tác xã, cơ sở sản xuất tiêu biểu của ba nước đã có nhiều đóng góp cho chương trình.